Tỉnh Bạc Liêu đang vào đỉnh điểm của mùa khô, nắng nóng gay gắt khiến cho rừng vườn chim Bạc Liêu khô kiệt, nguy cơ cháy rừng ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Hiện nhiệt độ trung bình tại vườn chim Bạc Liêu luôn ở mức 32 độ C, độ ẩm chỉ khoảng hơn 50% và có gió mạnh, mực nước ở các kênh mương trong rừng đều cạn kiệt.
Ban quản lý vườn chim và đội kiểm lâm cơ động đang theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết. Lực lượng phòng cháy chữa cháy luân phiên trực 24 trên 24.
Phân công lực lượng lấy nước theo chiều cường dự trữ vào các kênh mương nhằm tăng độ ẩm rừng và dự trữ nước phòng cháy chữa cháy khi có sự cố xảy ra.
Đồng thời thường xuyên phun nước tại các khu vực có nguy cơ cháy cao. Tuy nhiên, công tác phòng chống cháy rừng mùa khô tại khu bảo tồn gặp không ít khó khăn.
Nhất là hệ thống kinh mương dẫn nước phục vụ công tác chữa cháy rừng đã bồi lắng nhưng chưa được đầu tư nạo vét kịp thời.